Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam Lê Trung Nguyên Khôi.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Khí hóa lỏng Đồng Tháp để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Trước đó, cơ quan điều tra nhận được tin tố giác về việc ông Khôi và các thành viên hội đồng quản trị.
Có hành vi vi phạm trong việc bán cổ phần công ty, chi lương thưởng không đúng với quy định.
Ảnh hưởng đến quyền lợi của các cổ đông khác.
Sau khi xác minh, ngày 15 tháng 7, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án hình sự về tội tham mô tài sản.
Ngày 22 tháng 7, cơ quan điều tra đã khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với ông Khôi để phục vụ cho công tác điều tra.